Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 25 tháng 7, Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình cho biết.
Đang tạm giữ nhóm thanh niên nghi vấn tham gia tra tấn làm nhục một thiếu nữ xảy ra trên địa bàn.
Theo nội dung đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội đêm ngày 23 tháng 7.
Một thiếu nữ đang ngồi trên giường uống sữa thì bị một số người chửi bới hành hung làm nhục.
Mặc cho nạn nhân khóc lóc chấp tay cầu xin, nhưng các đối tượng vẫn không tha.
Đỉnh điểm là sau những trận đòn, nạn nhân còn bị các đối tượng bắt cởi hết quần áo.
Để chụp ảnh, quay clip và tiếp tục đánh đập.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là một thiếu nữ sinh năm 2006.
Quê ở Thanh Hóa, ra huyện Hưng Hòa, Thái Bình để làm việc, xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Nhóm đối tượng hầu hết có tuổi đời từ 16 đến 18 tuổi.
Đã cùng nhau chửi bới, đánh đập hành hạ nạn nhân, sau đó bắt lột quần áo, chụp ảnh quay clip.
Hiện công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình đã phối hợp với các đơn vị liên quan đưa nạn nhân đi.
Sức khỏe và các vết thương do bị nhóm thanh niên gây ra, đồng thời triệu tập những đối tượng có liên quan.
Để phục vụ công tác xác minh, điều tra làm rõ theo quy định.